Một vụ cháy rừng phòng hộ ở huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang bùng phát từ chiều ngày 23 tháng 4 đến sáng hôm nay mới được khống chế.
Tuy nhiên, lực lượng chữa cháy vẫn phải túc trực tại hiện trường để ngăn ngừa ngọn lửa bùng phát trở lại.
Ngọn lửa bùng phát tại khu rừng tràm ở xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang và nhanh chóng lan ra nhiều khu vực.
Trải dài trên diện rộng khiến cho công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Ban chỉ huy phòng chống cháy rừng tỉnh Kiên Giang đã huy động hơn 300 người, gồm công an, quân đội, kiểm lâm, dân quân tự vệ và người dân.
Cùng nhiều phương tiện cơ giới để tham gia chữa cháy.
Đến 3 giờ sáng ngày hôm nay, ngọn lửa mới cơ bản được dập tắt.
Cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân và thiệt hại từ vụ cháy.